Xã Vinh Quang, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang. Và đối tượng Lê Xuân Bách, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 213D, tổ 19 Hoàng Văn Thụ.